Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đến ngày 1 tháng 3, Việt Nam còn 81 ca nghi ngờ nhiễm COVID-19 đang được cách ly tại các bệnh viện.
Ngoài ra hơn 6.000 người đang được theo dõi và giám sát y tế.
Theo Bộ Y tế, 81 ca nghi ngờ mắc viêm phổi cấp do virus SARS-CoV-2 đang được cách ly tại bệnh viện.
6.000 người đang được theo dõi giám sát y tế là những người tiếp xúc gần hoặc nhập cảnh từ vùng có dịch.
Như vậy là hơn 2 tuần qua, Việt Nam chưa ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Số trường hợp nghi nhiễm cũng đang giảm dần, tuy nhiên số người theo dõi và giám sát y tế tăng lên.
Trong khi đó tại Hà Nội đến ngày 1 tháng 3 không còn trường hợp nào nghi ngờ mắc COVID-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có hai trường hợp nghi ngờ mắc bệnh đang chờ kết quả xét nghiệm.
Thành phố cũng đang cách ly tập trung 250 trường hợp.
Trong đó 222 người được cách ly tập trung tại huyện Củ Chi, 18 người đang được cách ly tại huyện Nhà Bè.
10 người còn đang được cách ly tại quận 7.
120 trường hợp khác đang được cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung của quận huyện và 115 người đang được theo dõi tại nhà.
Sân bay Cát Bi Hải Phòng sẽ đón chuyến cuối cùng từ Hàn Quốc về trong sáng ngày hôm nay, mùng 2 tháng 3, sau đó sẽ tạm dừng đến gần hết tháng.
Phó Giám đốc Cảng hàng không quốc tế Cát Bi cho biết, sân bay sẽ tạm dừng đường bay Cát Bi Incheon Hàn Quốc từ ngày 2 tháng 3 đến ngày 29 tháng.
Và đây là quyết định của hãng hàng không đang khai thác đường bay này.
Vào đêm ngày 1 tháng 3, hãng đã bay từ Cát Bi sang Incheon và thực hiện chuyến bay cuối cùng đón người về nước trước khi tạm dừng.
Sau khi Nội Bài và Tân Sơn Nhất dừng nhận chuyến bay từ Hàn Quốc, người Việt tại Hàn có xu hướng chọn bay về Cát Bi.
Với gần 200 người thuộc diện cách ly trở về mỗi ngày, địa phương cũng sẽ quá tải chỗ cách ly trong vài ngày tới nếu như không dừng bay.
Một thông tin tích cực trong bối cảnh dịch bệnh viêm đường.
Hô hấp cấp do chủng mới của virus corona COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Ubnd Y tế Quốc gia Trung Quốc ngày hôm qua cho biết tỷ lệ các bệnh nhân hồi phục sức khỏe và được phép xuất viện ở nước này đang tiếp tục gia tăng trong tuần qua, đạt mức 52.
Ủy ban trên khẳng định tỷ lệ bệnh nhân phục hồi sức khỏe ở tỉnh Hồ Bắc và tâm dịch Vũ Hán cũng tăng lên trong tuần qua.
Cho thấy việc ngăn chặn và kiểm soát dịch bệnh tổng thể tiếp tục được cải thiện và hiệu quả.

Vào ngày hôm qua, bệnh nhân cao tuổi nhất nhiễm COVID-19 là một cụ bà 98 tuổi ở Vũ Hán, vào viện từ hôm 13 tháng 2 trong tình trạng nguy kịch, cũng đã bình phục và được xuất viện.